Tiếp đoàn các hãng thông tấn sang Hà Nội tham dự hội nghị lần thứ 44.
Ban chấp hành tổ chức các hãng thông tấn châu Á Thái Bình Dương, gọi tắt là OANA.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã nhất trí với ý kiến rằng cần đối sách với vấn đề tin giả tràn lan hiện nay.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng đánh giá cao chủ đề mà hội nghị đã chọn.
Vì một nền báo chí chuyên nghiệp và sáng tạo.
Thủ tướng cho rằng đây là những nội dung mang tính thời sự cao.
Trong bối cảnh thông tin quốc tế diễn biến phức tạp như hiện nay.
Thủ tướng cũng thông tin về tình hình phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam và nêu rõ.
Chính phủ Việt Nam đang nỗ lực cải cách thể chế, hoàn thiện chiến lược phát triển.
Để đưa Việt Nam phát triển nhanh và bền vững trong thời gian tới.
Hội nghị lần này cũng là cơ hội tốt để hai bên triển khai các nội dung.
Đưa quan hệ hợp tác ngày càng đi vào chiều sâu, hiệu quả và thiết thực hơn.
Qua đó thúc đẩy tăng cường quan hệ hợp tác giữa Việt Nam.
Và các quốc gia khu vực châu Á, Thái Bình Dương.